hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Được thí điểm hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống có bán, sử dụng đồ uống có cồn. Thời gian thí điểm đến hết ngày 15 tháng 11. Sau thời gian thí điểm, hai địa bàn nêu trên đánh giá rút kinh nghiệm, báo cáo đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh làm cơ sở để tiếp tục triển khai và nhân rộng tại các địa bàn khác. Chiều ngày 27 tháng 10, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Lê Hòa Bình đã ký quyết định ban hành quyết định điều chỉnh, sửa đổi bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch COVID-19.
Đối với hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống, kinh doanh thực phẩm trên địa bàn, quyết định có hiệu lực từ ngày 27 tháng 10.
So với bộ tiêu chí do Ban Quản lý An toàn thực phẩm đề xuất cách đây 3 ngày, tức là ngày 24 tháng 10, bộ tiêu chí giảm từ 6 tiêu chí xuống còn 4 tiêu chí.
Đồng thời bỏ yêu cầu không bật máy lạnh và không phục vụ rượu bia.
Cụ thể, tiêu chí 1 gồm 3 điều kiện áp dụng đối với cơ sở kinh doanh ăn uống.
Thứ nhất, cơ sở phải có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm, đảm bảo điều kiện an toàn thực phẩm theo quy định.
Về cơ sở vật chất, trang thiết bị, con người, bảo quản, vận chuyển, nguồn gốc nguyên liệu, các chứng từ liên quan.
Thứ hai, cơ sở phải bố trí khu vực giao nhận thực phẩm đảm bảo nguyên tắc phòng chống dịch covid mười chín.
Trang bị đầy đủ nước rửa tay, xà phòng, dung dịch sát khuẩn và thiết bị, dụng cụ, phương tiện làm khô tay.
Tự tổ chức xét nghiệm sars cov hai ngẫu nhiên, định kỳ cho người làm việc tại cơ sở có nguy cơ lây nhiễm.
Thứ ba, cơ sở phải có đăng ký mã QR tại địa chỉ http://antoan-covid.tphcm.gov.vn.
Và tổ chức quét mã qr của người tham gia hoạt động tại cơ sở theo chỉ thị 18.
Ngày 30 tháng 9 của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Tiêu chí 2 áp dụng đối với khách hàng phải thực hiện 5K: khẩu trang, khoảng cách, khai báo y tế, khử khuẩn.
Không tụ tập đông người, phải quét mã QR và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của ngành y tế và cơ sở.
Tiêu chí ba, nhân viên phục vụ, người bán hàng, người giao nhận hàng, người đến liên hệ, gọi tắt là người làm việc.
Cơ sở cũng phải thực hiện nghiêm quy tắc 5K, quét mã QR và thực hiện đúng theo hướng dẫn của ngành y tế.
Điều kiện của người làm việc tại cơ sở là.
Người mắc covid mười chín đã khỏi bệnh dưới 6 tháng hoặc đã tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín ít nhất một mũi sau mười bốn ngày.
Cơ sở phải xét nghiệm sars cov hai tầm soát, sàng lọc, định kỳ hoặc khi người làm việc có một trong các biểu hiện sốt, ho, mệt mỏi, đau họng, mất khứu giác và vị giác, khó thở.
Tiêu chí 4, chủ cơ sở phải có kế hoạch và chịu trách nhiệm triển khai thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo quy định tại cơ sở.
Cụ thể, chủ cơ sở có phương án tổ chức kinh doanh, công khai số lượng khách tối đa được ăn uống tại cơ sở trong cùng một thời điểm.
Phải có bảng thông báo rõ tại cơ sở và đảm bảo số lượng khách đến ăn uống tại cơ sở không được vượt quá số lượng công bố.
Bên cạnh đó, chủ cơ sở phải báo cáo phương án tổ chức kinh doanh và các biện pháp kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Tại cơ sở cho Ủy ban nhân dân phường, xã, thị trấn để quản lý, theo dõi, kiểm tra, giám sát.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống khi hoạt động phải đạt bốn tiêu chí nêu trên.
Trước đó, Sở Công Thương đã đề xuất cho phép cơ sở kinh doanh ăn uống được hoạt động theo bộ tiêu chí.
Đồng thời áp dụng ba yêu cầu: đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày, công suất tối đa 50% và không phục vụ đồ uống có cồn.
Riêng thành phố Thủ Đức và quận 7 được thí điểm kinh doanh dịch vụ ăn uống có bán, sử dụng đồ uống có cồn tại một số địa bàn.
Theo kết quả đánh giá cấp độ dịch COVID-19 của tp hcm, địa phương này đang ở cấp độ 2, nguy cơ lây nhiễm ở.
Theo các quy định trong nghị quyết 128 của chính phủ.
Thành phố đã đủ điều kiện để mở lại một số hoạt động dịch vụ đã phải tạm ngừng để phục vụ công tác phòng chống dịch suốt 150 ngày qua.
Trong đó có các nhà hàng, quán ăn.
Trong đợt bùng phát dịch covid mười chín lần thứ tư, nhà hàng quán ăn tại thành phố đã phải tạm dừng phục vụ tại chỗ từ ngày 28 tháng 5.
Trước thời điểm áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Với đặc điểm đô thị sôi động bậc nhất cả nước.
Việc tạm ngừng hoạt động đã khiến không ít cơ sở kinh doanh phải gồng lỗ.
Tạm đóng cửa bởi chi phí vận hành và chi phí mặt bằng quá lớn.
Với việc đạt được những kết quả khả quan về tình hình dịch COVID-19 trong nhiều ngày liên tiếp.
Cùng với những quy định cụ thể của nghị quyết 128 đối với các hoạt động.
Người dân, doanh nghiệp tại thành phố đông dân nhất cả nước đứng trước hy vọng về ngày hàng quán được mở bán tại chỗ.
Đời sống sản xuất kinh doanh phần nào trở lại như trước kia.
Mới đây, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Khánh Phong Lan.
Trưởng ban quản lý an toàn thực phẩm tp hcm cho biết.
Đã có tờ trình Ubnd tp Hcm về việc ban hành bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn.
Trong phòng chống dịch covid mười chín tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn tp hcm.
Theo đó, yêu cầu các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, gọi tắt là cơ sở.
Trên địa bàn tp hcm chỉ được phép hoạt động khi đã đáp ứng đầy đủ các quy định.
Về điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm và các quy định liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn tp hcm.
Bộ tiêu chí gồm 6 tiêu chí.
Tiêu chí 1, cơ sở phải có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Trừ các cơ sở được quy định tại điều 1.
Nghị định 15/2018 NDCP ngày 2 tháng 2 năm 2018 của Chính phủ quy định chi tiết thi hành.
Một số điều của luật an toàn thực phẩm và có đăng ký mã qr tại địa chỉ.
Theo chỉ thị 18 ngày 30 tháng 9 năm 2021 của Ubnd tp Hcm.
Về việc tiếp tục kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tp hcm.
Tiêu chí 2, đảm bảo điều kiện an toàn thực phẩm tại cơ sở.
Phải thực hiện đúng quy định về cơ sở vật chất, trang thiết bị, con người.
Bảo quản, vận chuyển, nguồn gốc nguyên liệu, các chứng từ liên quan.
Tiêu chí 3, các cơ sở phải có kế hoạch và chịu trách nhiệm.
Triển khai các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng dẫn của ngành y tế, bố trí khu vực giao nhận sản phẩm.
Trang bị đầy đủ nước rửa tay, xà phòng hoặc là dung dịch sát khuẩn tay.
Và có phương tiện làm khô tay hoặc là khăn làm khô tay sử dụng một lần.
Tiêu chí 4, người lao động, người đến cơ sở, người giao nhận hàng, khách hàng.
Người liên hệ cơ sở phải tuân thủ nguyên tắc 5K.
Phải thực hiện quét mã qr và thực hiện đúng theo hướng dẫn của ngành y tế.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Khai báo y tế, tiêm vaccine, thực hiện xét nghiệm và có kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Tiêu chí thứ năm, tùy vào cấp độ dịch tại nơi kinh doanh, cơ sở thực hiện hạn chế số lượng người bán.
Người mua thực phẩm cùng một thời điểm theo hướng dẫn của ngành y tế.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tiêu chí 6, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống tại chỗ không sử dụng máy điều hòa nhiệt độ.
Trong không gian kín, không bán rượu bia, khách ăn uống tại chỗ phải đảm bảo thực hiện.
Đúng theo hướng dẫn của ngành y tế trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo tờ trình, đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Phải thực hiện nghiêm túc các quy định về an toàn thực phẩm.
Quy định về công tác phòng chống dịch covid mười chín và đạt 6 tiêu chí nêu trên.
Ngày 22 tháng 10, Chủ tịch Ban nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố sẽ công bố cấp độ dịch vào ngày 25 tháng 10.
Và định hướng mở dần một số dịch vụ như ăn uống tại chỗ.
Ngày 25 tháng 10, tại họp báo, ông Lê Huỳnh.
Phó Giám đốc Sở Công Thương tp hcm, thông tin việc mở lại quán ăn uống phục vụ tại chỗ.
Vẫn đang trong quá trình trao đổi và cần làm rõ lại nhiều vấn đề.
Hiện Ubnd tp hcm và các sở, ngành đang xem xét.
Cân nhắc lại cách làm, tiêu chí đánh giá để mở lại hoạt động này.
Trong khi đó, doanh nghiệp, hộ kinh doanh dịch vụ ăn uống đang sốt ruột từng ngày.
Mong chờ được mở bán tại chỗ để phục hồi kinh tế sau gần 5 tháng ngủ đông.
Với nhiều điều kiện gây khó.
Vũ Lâm Trí Đức, Chủ tịch Liên minh Doanh nghiệp vừa và nhỏ SME cho rằng.
Người dân tp hcm trải qua đợt dịch này cũng đã có ý thức giữ an toàn hơn.
Về đề xuất cho phép ăn uống tại chỗ nhưng không bán rượu, bia của Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp hcm.
Ông Đức băn khoăn, tại sao loại hình cà phê, quán nước, loại hình này.
Khách cũng ngồi và giao tiếp nhưng được mở, còn rượu bia lại không.
Thậm chí, khách uống cà phê cũng có nhóm đông người, ngồi đến 3 đến 4 tiếng, không nên loại trừ.
Nhà hàng có bán bia, rượu vì đó là đặc thù của ngành này, ông nói.
Chưa kể, hiện nay sau gần một tháng mở cửa, tại tp hcm, tỷ lệ nhiễm COVID-19 và tử vong đã giảm.
Chính quyền nên mạnh dạn nới lỏng hơn để phục hồi kinh tế cho doanh nghiệp.
Đây là cơ hội để người kinh doanh lấy lại doanh thu đã mất sau gần 5 tháng đóng cửa, ông nói.
Về điều kiện để hàng quán mở bán tại chỗ, ông Đức cho rằng.
Chỉ nên hạn chế thời gian hoạt động đến khoảng 21 đến 22 giờ và yêu cầu.
Đảm bảo cả người bán lẫn khách hàng đều tiêm đủ hai mũi vaccine COVID-19 và mũi thứ hai đủ 14 ngày.
Thực tế, một số người tiêm đủ hai mũi vẫn nhiễm COVID-19, nhưng triệu chứng như cảm cúm bình thường.
Hiện nay, việc chống dịch phải dựa trên yếu tố khoa học, dịch tễ.
Chứ không thể theo cảm tính lo sợ bùng dịch được, ông đề xuất.
Tương tự, một doanh nghiệp kinh doanh đồ uống tại tp hcm cũng cho biết về quy định không được bật máy lạnh.
Các cửa hàng có thể cố gắng đáp ứng được.
Nhưng trong trung tâm thương mại thì làm sao có thể làm theo quy định đó, đại diện doanh nghiệp này thắc mắc.
Chị Phương Thảo, thành phố Thủ Đức cho biết, rất mong chờ ngày hàng quán mở cửa trở lại.
Tôi có thói quen làm việc ở quán cà phê, nhưng nếu không cho bật máy lạnh thì cũng sẽ cân nhắc.
Vì thời tiết nóng nực, ngồi trong không gian đông người cũng không thể thoải mái được, chị nói.
Trích ngừa và đảm bảo giãn cách.
Ở góc độ chuyên gia dịch tế, bác sĩ Trương Hiếu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm, thần kinh.
Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm cho rằng.
Với quy định hàng quán không được bán bia, rượu chưa hợp lý.
Thực tế, việc tập trung ăn uống tại nhà đã được thành phố cho phép từ lâu.
Và hoạt động này không khác so với việc ăn uống tại quán.
Chỉ có khác là phòng này qua phòng khác và có nhân viên phục vụ, ông nói.
Do đó, theo bác sĩ Khanh, nếu kiểm soát được nhân viên phục vụ.
Hai phòng đủ chuẩn cũng giống như tập trung ăn uống tại nhà.
Điều kiện quan trọng nhất là tiêm vaccine đủ hai mũi cho các đối tượng nguy cơ, ông nhấn mạnh.
Bên cạnh đó.
Chuyên gia dịch tễ này cho rằng giữa nhóm ăn uống này và nhóm ăn uống khác cũng cần đảm bảo giãn cách.
Lúc này không nghĩ đến khó khăn của người kinh doanh sao gọi là vừa chống dịch, vừa phục hồi, phát triển kinh tế.
Nếu không mạnh dạn mở cửa thì sẽ lãng phí nỗ lực chích ngừa suốt thời gian qua, bác sĩ Khanh nhìn nhận.
Ngoài ra, chính quyền địa phương có thể đề nghị các hộ kinh doanh ký cam kết.
Hoặc lập các đoàn hậu kiểm tra thường xuyên để giả soát việc tuân thủ quy định đảm bảo phòng dịch.
Tương tự, ở góc độ doanh nghiệp dịch vụ ăn uống, ông Lê Hoài Nam, Phó Tổng Giám đốc vận hành công ty QRS Việt Nam.
Đơn vị sở hữu 130 nhà hàng kinh doanh các chuỗi thương hiệu Dairy Queen, The Pizza Company.
Aka House, Holy Crab, The Coffee Club cũng cho rằng chỉ nên có quy định giãn cách giữa các bàn.
Sẽ đảm bảo hạn chế mức lây nhiễm giữa người ngồi ở bàn này và bàn khác.
Nếu được mở bán tại chỗ, các nhà hàng cũng sẽ thực hiện bố trí giãn cách như thời điểm năm 2019.
Đó là giữa các bàn sẽ bỏ trống một bàn để các nhóm khách đã tiêm vaccine.
Để cùng nhau được ngồi gần và ngồi cách xa các nhóm khác.
Ông nói. Ở góc độ hộ kinh doanh, chị Nguyễn Thị V, chủ một cửa hàng bánh xèo tại quận 7.
Cho biết gần đây chị đã cho một số khách ngồi ăn tại quán vì nghe được thông tin cho mở bán lại tại chỗ.
Quán chỉ khoảng hơn 15 m2 nên tôi cố gắng sắp xếp các bàn cách xa nhau.
Người đến ăn cũng ý thức giữ khoảng cách và đảm bảo tiêm đủ.
Hai mũi vaccine, chủ quán và nhân viên cũng đeo khẩu trang, chị nói.
Theo chị, hiện nay các hộ kinh doanh nhỏ lẻ đều rất khó khăn khi phải dừng hoạt động gần 5 tháng qua.
Mọi người đều có ý thức phòng dịch hơn, do đó đảm bảo trích ngừa, hạn chế giao tiếp.
Và đảm bảo giãn cách là điều kiện hợp lý nhất, chị đề xuất.
Các nước trên thế giới có điều kiện gì khi ăn uống tại chỗ?
Theo NHK World Japan, hiện nay, chính quyền thủ đô Tokyo, Nhật Bản.
Đã nới lỏng các biện pháp đối với các cơ sở ăn uống ở thủ đô sau khi số ca nhiễm mới và nhập viện giảm.
Ngày 19 tháng 10, nước này chỉ ghi nhận thêm 372 ca nhiễm mới.
Trong đó, thủ đô Tokyo, nơi chiếm tới gần 22% trong tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn quốc, chỉ có 36 ca.
Từ ngày 25 tháng 10, tại Tokyo, các cửa hàng ăn uống được công nhận đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Không còn phải hạn chế thời gian mở cửa hoặc ngừng phục vụ bia rượu trước 20 giờ.
Tất cả cửa hàng ăn uống sẽ được yêu cầu giới hạn số người ngồi cùng một bàn, không quá 4 người.
Hoặc các nhóm khách có số lượng lớn hơn thì phải xuất trình chứng nhận đã tiêm vaccine.
Tương tự tại Campuchia, hiện số ca mắc giảm xuống dưới 200 ca trên một ngày.
Đất nước này cho phép các quán ăn có thể bán rượu bia vào những ngày bình thường, nhưng vào ngày lễ sẽ bị giới hạn.
Hay ở Hàn Quốc, ngày 24 tháng 10, nước này ghi nhận 1.423 ca mắc mới.
Các nhà hàng vẫn được mở cửa đón khách, song theo quy định.
Quán ăn chỉ phục vụ tối đa 4 khách trên một bàn nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Tại Singapore, từ ngày 13 tháng 10, quốc đảo này cho phép những người đã tiêm vaccine đầy đủ.
Mới được ăn uống tại chỗ ở các nhà hàng, các khu ăn uống tập trung, nhưng tối đa là hai người trên một nhóm.
Hiện, số ca mắc hàng ngày của Singapore lên mức cao kỷ lục là 3.994 ca vào ngày 19 tháng 10.
Ông Lawrence Wong, đồng chủ tịch nhóm chuyên trách COVID-19 của Singapore, cho rằng vẫn quá rủi ro.
Cho phép 5 người cùng một gia đình ăn uống cùng nhau ở nơi công cộng.